Tỉnh Hà Nam là địa phương hiện có số lượng đàn lợn được chăn nuôi tại các hộ dân rất lớn.
Trước tình trạng bệnh dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp, tỉnh Hà Nam đã chủ động triển khai.
Các giải pháp ngăn chặn, giám sát, phát hiện sớm, sẵn sàng ứng phó kịp thời và hiệu quả với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, tỉnh Hà Nam đã triển khai kế hoạch hành động cụ thể như thành lập các đoàn kiểm tra.
Đôn đốc công tác phòng chống bệnh dịch, tăng cường công tác tuyên truyền để người chăn nuôi, người buôn bán, vận chuyển, giết mổ thực hiện.
Các biện pháp an toàn sinh học và tuân thủ các quy định của pháp luật trong việc bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Đối với tỉnh Hà Nam thì lại nằm giáp ranh giữa Thái Bình và Hưng Yên.
Cái nguy cơ lây nhiễm của dịch tả Châu Phi hết sức là cao.
Chính vì cái nguy cơ này mà đặc biệt cái dịch tả châu Phi thì cái đặc điểm của nó là nó gây cho lợn chết 100% nếu như là nhiễm dịch.
Và hiện nay thì chưa có vaccine để mà phòng chống cái dịch tả Châu Phi.
Chính vì vậy mà.
Các cái giải pháp để mà phòng chống cái bệnh này thì hết sức là quan trọng.
Thế thì chúng tôi cũng đề nghị là trước hết là bà con nông dân hết sức là bình tĩnh để mà đối phó với dịch này.
Chứ không hoang mang để mà bán chạy lợn, tạo cái giá lợn nó giảm, thế và cũng như là hoang mang không dám nhập đàn.
Cùng với đó, tỉnh Hà Nam cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Việc vận chuyển kiểm dịch, tăng cường hướng dẫn cho bà con nông dân.
Gia đình đã chủ động thứ nhất là trong việc là cái việc thứ nhất là chúng tôi gia đình đã chủ động trong việc là phun thuốc khử trùng tiêu độc.
Hai là rắc vôi bột theo sự khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Và hơn nữa là hạn chế những cái tiếp xúc giữa cái phương tiện giao thông người và các cái động vật mà để ảnh hưởng.
Mà có nguy cơ và lây nhiễm cái bệnh dịch tả châu Phi cho hộ gia đình.
Ban quản lý chợ kết hợp cùng với lại.
Phòng kiểm dịch của tỉnh.
Là quản lý chặt chẽ.
Là ở các nơi xa mang về.
Và hai nữa là phòng dịch của chợ.
Là chúng tôi nghĩ là trước khi lợn vào.
Là ban quản lý cho như rằng là phun thuốc khử trùng.
Và chiều đến là phải xong buổi chợ.
Là ban quản lý chợ đã cho như là nhân viên như là phun tất cả các chuồng trại.
Trước khi như rằng là.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật cấp tỉnh là đầu mối điều phối.
Chỉ đạo các hoạt động ứng phó khẩn cấp trong toàn tỉnh.
Chủ động giám sát chặt chẽ, kịp thời.
Phát hiện sớm các trường hợp lợn mắc bệnh dịch tả tại các địa bàn và xử lý triệt để, không để lây lan ra diện rộng.
Giảm thiểu tác động đến nền kinh tế xã hội, giữ ổn định tốc độ phát triển chăn nuôi trên địa.